Vụ chặt phá rừng trái phép tại vườn quốc gia Ba Bể.
Số lượng gỗ ước tính khoảng 500 mét khối.
Tuy nhiên, vì đây là rừng đặc dụng nên theo quy định.
Tất cả số gỗ nghiến bị khai thác trái phép đều phải giữ tại rừng.
Các đối tượng lâm tặc đã lợi dụng điều này để khai thác dần dưới dạng thớt nghiến.
Sau đó mang ra vận chuyển và tiêu thụ với giá thành khoảng 1 triệu đồng một chiếc.
Thủ đoạn mới này của các đối tượng lâm tặc khiến công tác bảo vệ rừng gặp rất nhiều khó khăn.
Các cây nghiến nó bị chặt hạ thì vẫn được quản lý.
Tuy nhiên thì cũng không thể được 100%.
Cái đối tượng nó vẫn cứ thỉnh thoảng nó vẫn cứ vào lẻn vào cứ xẻ một tí.
Khi mà anh em phát hiện lên thì đối tượng chạy.
Như năm 2016 thì chúng tôi cũng đã phối hợp.
Có cả lực lượng, cử lực lượng sang bên kia.
Để cùng chốt chặn cái tuyến đường mà vận chuyển sang bên Chợ Đồn.
Thì cái thời gian đó thì cái tình hình vi phạm nó có giảm xuống.
Nhưng mà hiện nay thì chúng tôi lại rút về.
Cái việc phối hợp thì nó cũng không còn được nhịp nhàng như trước.
Người dân cũng có đi tuần tra nhưng mà.
Cũng trách nhiệm cũng chưa được cao.
Thấy vi phạm cũng ví dụ nghe tiếng cưa cũng.
Chưa tự giác để thông tin cho anh em kiểm lâm.
Nên là chính vì vậy anh em kiểm lâm cũng rất khó khăn.
Chỉ tính riêng từ Tết Nguyên đán đến thời điểm này.
Số lượng gỗ nghiến bị chặt phá trái phép.
Tại vườn quốc gia Ba Bể đã gần 60 mét khối.
Đáng lưu ý, rất nhiều cây nghiến bị chặt phá.
Ngay tại vùng lõi của vườn quốc gia.
Trước tình trạng chảy máu rừng liên tiếp xảy.

Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo các ngành chức năng.
Và chính quyền các địa phương.
Tập trung kiểm tra, rà soát các đối tượng lâm tặc trên địa bàn. Chúng tôi cũng đã tích cực phối hợp với vườn quốc gia, với lực hạt kiểm lâm của vườn quốc gia.
Để tổ chức phối hợp nắm bắt thông tin và có thể tổ chức truy quét và kiểm tra để xử lý theo quy định. Và đặc biệt là chúng tôi quan tâm nhất.
Việc là tăng cường cái hoạt động của kiểm lâm huyện Chợ Đồn và kiểm lâm huyện Ba Bể để làm sao cho nếu trong quá trình mà những người vận chuyển buôn bán.
Mà vận chuyển đi qua hai địa bàn này.
Thì sẽ được kiểm soát một cách chặt chẽ nhất.
Mất rừng gắn liền với nghèo đói, thiên tai là một tất yếu.
Người thiệt thòi trước tiên chắc chắn.
Vẫn thuộc về người dân sở tại.
Tuy nhiên, nếu rừng của vườn quốc gia Ba Bể.
Vẫn bị tàn phá như hiện nay.
Thì hậu quả để lại sẽ không phải của một thôn, một bản.
Mà đó sẽ là hiểm họa của toàn xã hội.
Giải pháp có nhiều.

Nhưng chừng nào việc phá rừng.
Vẫn nằm ngoài sự kiểm soát của lực lượng kiểm lâm.
Cũng như chính quyền và ngành chức năng.
Thì khi đó rừng của vườn quốc gia Ba Bể.
Sẽ vẫn tiếp tục chảy máu.